Theo ghi nhận, mặt cầu Thăng Long tiếp tục có nhiều vết nứt, mặt nhựa đường nhiều đoạn bị trồi lên.
Và tạo thành những ổ gà gây ứ đọng nước mưa.
Những hư hỏng này đang ảnh hưởng trực tiếp và gây khó khăn cho các phương tiện lưu thông.
Bộ Giao thông Vận tải đã kiểm tra hiện trường nhằm nắm bắt thực trạng và có biện pháp khắc phục.
Theo thống kê của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, diện tích mặt cầu phải sửa chữa những năm qua.
Khoảng trên 10.500 m hai, tương đương khoảng 40% diện tích toàn mặt cầu.
Cầu Thăng Long có hai tầng, đi chung cả đường sắt và đường bộ.
Được đưa vào sử dụng từ năm 1985 do Liên Xô cũ hỗ trợ xây dựng.
Vào năm 2009, mặt cầu Thăng Long đã được trải lại toàn bộ lớp thảm mặt cầu tầng 2 bằng công nghệ của Mỹ.
Tuy nhiên, từ đó tới nay, lớp bê tông nhựa mặt cầu bị xô dồn, nứt ngang mặt.
Do độ dính bám giữa bê tông nhựa mới và bản thép phía dưới không đạt yêu cầu.
Cần phải được sửa chữa tổng thể.
Chỉ đạo của bộ thì sẽ cố gắng là sửa.
Để đảm bảo là êm thuận trong một cái thời gian dài.
Hiện nay thì có nhiều tư vấn đề xuất, thì chúng tôi sẽ cố gắng là chọn một cái phương án tốt nhất.
Tuy nhiên việc này chúng tôi sẽ cố gắng tối đa để sửa chữa toàn diện cái mặt cầu Thăng Long.
Về việc lựa chọn đơn vị thi công, Bộ sẽ tổ chức đấu thầu công khai.
Bảo đảm chất lượng, khách quan, minh bạch.
Công nghệ này thì không phải tức là phụ thuộc vào chuyên gia Nga.
Mà sẽ đấu thầu rộng rãi.
Bây giờ là Đức, Mỹ, Nhật đều có thể là làm được cái công nghệ này.
Cùng chuyến khảo sát, Bộ Giao thông Vận tải cũng kiểm tra công trình dự án đường vành đai 3.
Đoạn Mai Dịch Thăng Long và yêu cầu nhà thầu cùng các đơn vị liên quan.
Đẩy nhanh tiến độ sớm hoàn thành dự án.